Những tháng gần đây ở khu vực phía Nam do diễn biến thời tiết thất thường.
Đã tạo điều kiện thuận lợi để muỗi vằn sinh sản và phát triển.
Làm lây lan nhanh chóng bệnh sốt xuất huyết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 25.000 ca sốt xuất huyết, tăng 176% so với năm 2018.
Tính từ đầu năm đến nay, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận phát hiện 25.000 ca sốt xuất huyết.
Tăng 176% so với cùng kỳ 2019.
Trong đó có 5 ca tử vong, gồm 3 trường hợp là người lớn.
Hai trường hợp còn lại ở tuổi thiếu niên.
Nguyên nhân những tháng gần đây do mưa liên tục mỗi buổi chiều.
Kết hợp với nắng nóng buổi sáng là điều kiện thuận lợi để mũi vằn sinh sản và phát triển.
Làm lây lan nhanh chóng bệnh sốt xuất huyết trong cộng đồng dân cư.
Để phòng chống và ngăn chặn bệnh sốt xuất huyết.
Sở Y tế tp hcm đã chỉ đạo Trung tâm Y tế Dự phòng tp hcm.
Và các trung tâm y tế quận, huyện có các biện pháp kiểm soát dịch bệnh cụ thể.
Phù hợp với thực tiễn của từng địa phương.
Chuẩn bị đầy đủ hóa chất, máy móc, thuốc men, dịch truyền và tăng cường giám sát hỗ trợ tuyến dưới.